Đặc biệt, những ý kiến kiến nghị của cử tri tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đã được trả lời thấu đáo.
Quốc hội đã không ngừng đổi mới cả về tổ chức và hoạt động.
Phát huy được vai trò, vị trí là cơ quan quyền lực cao nhất.
Đánh giá cao những ý kiến kiến nghị chính đáng của cử tri phường Đông Ngàn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã cảm ơn các đại biểu quan tâm, đánh giá cao sự hiệu quả của công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Đồng thời cho biết, Bộ Công an là đơn vị gương mẫu đi đầu về tinh giản bộ máy và biên chế.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, thực hiện chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy trên toàn quốc.
Bộ Công an đã điều động hơn 50.000 cán bộ công an chính quy xuống đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Nhưng không tăng thêm biên chế, đảm bảo bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Bước đầu, lực lượng công an chính quy về xã đã bám địa bàn, bám cơ sở, hoàn thành khá tốt nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị cử tri tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục ủng hộ Bộ Công an xây dựng lực lượng, đặc biệt xây dựng lực lượng công an xã.
Khẳng định Bộ Công an sẽ lắng nghe chỉnh sửa những điểm còn thiếu sót.
Và sẽ tiếp tục đồng hành với các cử tri để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Còn vào chiều nay tại Công an tỉnh Khánh Hòa, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi lễ công bố và trao quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Cùng dự về phía tỉnh Khánh Hòa.
Có đồng chí Nguyễn Tấn Tuân, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Tại buổi lễ, Bộ Công an đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động.
Đại tá Đào Xuân Lân, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an.
Công bố và trao quyết định điều động Đại tá Nguyễn Thế Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Thuận.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang chúc mừng Công an tỉnh Khánh Hòa và cá nhân Đại tá Nguyễn Thế Hùng.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu ở cương vị công tác mới, Đại tá Nguyễn Thế Hùng tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nhanh chóng cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ.
Phát huy trí tuệ tập thể, chủ động tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Các mặt công tác đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời xây dựng lực lượng công an Khánh Hòa cách mạng, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Đại tá Nguyễn Thế Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Hứa sẽ khắc phục mọi khó khăn, nỗ lực tập trung xây dựng và phát huy sức mạnh khối đoàn kết thống nhất.
Trong tập thể Đảng ủy, ban giám đốc và toàn lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao.